Trái với tâm trạng háo hức chờ đợi tuyết của nhiều du khách, thì những ngày này người dân ở huyện Sapa và nhiều địa phương khác của tỉnh Lào Cai đang phải căng mình chống rét.
Việc bảo vệ đàn trâu bò không bị chết đói chết rét đang được bà con nỗ lực thực hiện, trong đó phương án di rời gia súc xuống vùng thấp ấm hơn đang được người dân thực hiện hiệu quả.
Năm nay là năm thứ năm gia đình ông Má A Thông đưa đàn trâu đi tránh rét.
Đàn trâu của gia đình ông được an toàn qua mùa đông khắc nghiệt.
Ông Thông cũng là một trong những người đến dựng lán trại sớm nhất ở xã Tòng Sành, huyện Bát Sát để bảo vệ cho đàn gia súc của gia đình mình.
Mình là nó thực tế nó dễ động dễ hại thì là mình phải độ cho về chống rễ, không không này nó để trên trên Sapa thì nó lại có thực tế nó rét rét rét quá thì nó lại sợ trâu nó lại yếu, nó lại chết đi. Một con trâu của mình là một con trâu mình là ít nhất là có 40 là 30 40 triệu một con mà.
Đến mùa đội trâu xuống dưới đây là mình sẽ có tất cả nhà, nếu là không có việc gì thì một người xuống đây chăn trâu.
Lúc nào cũng phải có một người chăng ở dưới này.
Công việc nhà thì vẫn nhiều nhưng mà vẫn phải xuống đây chăm.
Nếu là không xuống thì vẫn không được, lạnh quá.
Trên kia lạnh quá, nếu là mình không xuống đây thì con trâu nghé chết hết thì mình vẫn phải xuống đây để chăm.
Bên cạnh việc chủ động di chuyển đàn vật nuôi đến nơi an toàn trước khi di chuyển.
Các đơn vị thú y đã tổ chức tiêm phòng và kiểm tra sức khỏe cho các gia súc.
Đồng thời thông báo cho các xã có gia súc đến tránh rét, tạo điều kiện cho người dân làm chuồng trại để giữ ấm.
Cái việc di chuyển này đương nhiên trong kế hoạch đã có.
Thứ nhất là đối với nơi.
Nơi đi và nơi đến thì đều làm các biện pháp về vệ sinh thú y.
Cũng như là chuẩn bị các điều kiện cho khi đưa gia súc đến để có đảm bảo việc che chắn quây và thức ăn dự trữ để cho đảm bảo tốt nhất cho đàn gia súc.
Theo dự báo, trong những ngày tới, thời tiết rét đậm rét hại sẽ tiếp tục bao phủ Lào Cai.
Trước diễn biến cực đoan của thời tiết.
Ngành nông nghiệp đang tích cực chỉ đạo các địa phương tiếp tục triển khai các biện pháp giữ ấm cho đàn vật nuôi.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến việc bổ sung nguồn thức ăn tinh cho châu bò.
Trong những ngày giá rét, giảm thiểu tối đa thiệt hại xảy ra.